Đây là một trong những vùng đá vôi đặc biệt của cả nước, chứa đựng những dấu ấn tiêu biểu về lịch sử phát triển của vỏ trái đất.
Đồng Văn có tới 80% diện lộ đá vôi, được tạo thành từ những điều kiện môi trường và giai đoạn phát triển rất khác nhau, kéo dài hàng trăm triệu năm.
Nơi tôi đang đứng đây chính là di tích kiến trúc nghệ thuật Nhà Vương. Đây là một điểm đến mà quý vị và các bạn đừng bỏ lỡ khi đến với cao nguyên đá Đồng Văn. Dưới thời Vệ Hương.